Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh ngày 7 tháng 7 của truyền hình Công an Nhân dân.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, trưởng ban chỉ đạo xây dựng đề án chiến lược xây dựng và hoàn thiện.
Nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam đến năm 2030, định hướng đến năm 2045.
Và Thường trực Ban chỉ đạo đã làm việc với Đảng ủy Công an Trung ương.
Về nội dung dự thảo đề án nhằm trao đổi, thảo luận, nghe ý kiến của Đảng ủy Công an Trung ương.
Các chuyên gia, nhà khoa học, thành viên ban chỉ đạo để thống nhất hoàn thiện các nội dung trong dự thảo.
Đề án có liên quan đến chức năng, nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Dự buổi làm việc có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Nội chính Trung ương, Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo.
Về phía Bộ Công an có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, trong suốt chiều dài lịch sử ra đời, phát triển.
Ngành công an có những đóng góp quan trọng trong sự nghiệp xây dựng, bảo vệ đất nước.
Góp phần bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ với tinh thần còn Đảng còn mình.
Sự lớn mạnh mọi mặt của ngành công an từ trung ương đến địa phương.
Luôn đổi mới để phục vụ nhiệm vụ chính trị, quan điểm lập trường của ngành công an.
Cũng như được thể hiện rõ nét trong xây dựng bộ máy, điển hình là kiện toàn một bước quan trọng.
Theo nghị quyết của Bộ Chính trị.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc biểu dương, đánh giá cao Bộ Công an đã có nhiều đóng góp to lớn.
Đặc biệt quan trọng trong đảm bảo giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Ứng dụng kịp thời, hiệu quả khoa học công nghệ trong thời đại của cách mạng công nghiệp 4.
Số hóa, phát triển dữ liệu quốc gia về dân cư, phục vụ sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Nhấn mạnh trong thời gian tới, với yêu cầu nhiệm vụ cách mạng, xây dựng Bộ Công an ngày càng lớn mạnh hơn.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ nặng nề Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ những nội dung quan trọng.
Đồng thời gợi mở nhiều vấn đề để các đại biểu cần tập trung thảo luận, làm rõ tại buổi làm việc.
Đánh giá khách quan, chặt chẽ trên tinh thần kết hợp giữa lý luận và thực tiễn, từ đó đi đến thống nhất cao.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và các thành viên ban chỉ đạo.
Cũng như những chuyên gia, đại biểu đã có những ý kiến chỉ đạo, tham luận, đóng góp vô cùng quan trọng, hiệu quả.
Góp phần hoàn thiện nội dung dự thảo đề án chiến lược xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam đến năm 2030, định hướng đến năm 2045.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, đề án chiến lược xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam đến năm 2030.
Định hướng đến năm 2045 là một đề án rất lớn, quan trọng, có ý nghĩa quyết định đến con đường phát triển của đất nước đến năm 2045.
định hướng đến năm hai nghìn bốn mươi năm
Xác định rõ hơn cơ chế phân công, phối hợp và kiểm soát giữa các cơ quan trong việc thực hiện quyền tư pháp và giữa các cơ quan, tổ chức trong hoạt động tư pháp, đảm bảo tính ổn định của hệ thống cơ quan tư pháp, phù hợp với điều kiện thực tế của Việt Nam.
Kết luận buổi làm việc, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, trưởng ban chỉ đạo nhấn mạnh, với tinh thần làm việc nghiêm túc, trách nhiệm, dân chủ, Thường trực Ban chỉ đạo cầu thị lắng nghe nhiều ý kiến đóng góp cụ thể, thẳng thắn, tâm huyết của các đại biểu vào các nội dung.
Trọng tâm, nhất là những vấn đề khoa học, lý luận và thực tiễn cốt lõi, quan trọng liên quan đến tổ chức và hoạt động của Bộ Công an được đề cập trong dự thảo đề án.
Các ý kiến phát biểu cũng thể hiện rõ tinh thần đoàn kết, đặt lợi ích đại cục của Tổ quốc, nhân dân lên trên hết, bảo vệ quyền con người, quyền công dân, bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa, bảo vệ lợi ích của nhà nước, quyền lợi và lợi ích hợp pháp chính đáng của tổ chức, cá nhân.
Một số vấn đề quan trọng đã được làm rõ và dần đi tới thống nhất.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc khẳng định việc xây dựng đề án thể hiện vai trò lịch sử cao cả, nhiệm vụ trọng tâm của đổi mới, hoàn thiện hệ thống chính trị trên tinh thần nghị quyết Đại hội 13 vì đất nước giàu mạnh, phồn vinh, vì hạnh phúc của nhân dân.
Sáng nay tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã tổ chức hội nghị toàn quốc sơ kết công tác kiểm tra, giám sát 6 tháng đầu năm, triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2000.
Dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương cùng lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và địa phương.
Dự hội nghị về phía Bộ Công an có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã tiến hành kiểm tra hơn 24.500 tổ chức đảng và trên 106.000 đảng viên.
Cấp ủy các cấp và tri bộ đã thi hành kỷ luật 142 tổ chức đảng.
Trong đó khiển trách 99 tổ chức đảng, cảnh cáo 43 tổ chức đảng, thi hành kỷ luật hơn 6.500 đảng viên.
Trong đó khiển trách hơn 4.900 đảng viên, cảnh cáo 1.444 đảng viên, cách chức 235 trường hợp, khai trừ ra khỏi Đảng 234 trường hợp.
Đặc biệt, Ban Chấp hành Trung ương thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với hai đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng do suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Vi phạm quy định của Đảng và Nhà nước, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm, quy định trách nhiệm nêu gương, gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Làm thất thoát lãng phí lớn ngân sách nhà nước, ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch COVID-19, gây bức xúc trong dư luận, ảnh hưởng lớn đến uy tín của tổ chức Đảng.
Bộ Chính trị thi hành kỷ luật 6 tổ chức Đảng, khiển trách 2 đảng viên, Ban Bí thư thi hành kỷ luật 2 tổ chức Đảng, 19 đảng viên bị thi hành kỷ luật.
Nhiệm vụ trong 6 tháng cuối năm, Ủy ban kiểm tra các cấp tiếp tục thực hiện nghiêm túc, kịp thời, có hiệu quả sự chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tập trung kiểm tra, giám sát cán bộ đảng viên có biểu hiện suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa, vi phạm những điều đảng viên không được làm.
Những lĩnh vực, địa bàn, vị trí công tác dễ xảy ra tham nhũng tiêu cực, những nơi có nhiều vấn đề nổi cộm gây bức xúc trong xã hội.
Phát biểu tại buổi tiếp Trung tướng Văn Thông Kongmani, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Lào, vào chiều ngày hôm nay 7 tháng 7, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Chuyến thăm và làm việc của đoàn đại biểu Bộ Công an Lào một lần nữa khẳng định thêm lòng tin chính trị, tình cảm anh em, đồng chí một nhà giữa lực lượng công an nhân dân hai nước Việt Nam, Lào.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, mặc dù hai nước còn gặp nhiều khó khăn trước sự lây lan của dịch bệnh COVID-19, song quan hệ hữu nghị đặc biệt, hợp tác toàn diện giữa hai quốc gia Việt Nam Lào nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam, Bộ Công an Lào nói riêng vẫn không ngừng được phát triển, đi vào chiều sâu, đạt hiệu quả thiết thực.
Hai bên đã tiếp tục triển khai quy chế phối hợp, hợp tác công tác nghiệp vụ trong bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Phối hợp triển khai các kế hoạch bảo đảm an ninh cho các sự kiện quan trọng, các chuyến thăm, làm việc của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, chuyến thăm và làm việc của đoàn đại biểu Bộ Công an Lào một lần nữa khẳng định thêm lòng tin chính trị, tình cảm anh em đồng chí một nhà giữa lực lượng công an nhân dân hai nước Việt Nam Lào.
Là cơ sở để các đơn vị chức năng của hai bộ thúc đẩy hợp tác về an ninh, đấu tranh phòng chống tội phạm, công tác chính trị.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm gửi lời thăm hỏi, lời chúc mừng nồng nhiệt nhất đến Đại tướng Vi Lay La Kham Phong, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Công an Lào cùng tập thể lãnh đạo Bộ Công an Lào.
Chân thành cảm ơn những tình cảm tốt đẹp, sự đón tiếp trọng thị, thân tình và chu đáo mà Bộ Công an Việt Nam đã dành cho đoàn đại biểu, Thứ trưởng Van Thong Komani đánh giá cao kết quả hợp tác giữa Bộ Công an Lào và Bộ Công an Việt Nam thời gian qua, đặc biệt trên lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm, đồng thời tin tưởng mối quan hệ hợp tác giữa lực lượng công an hai nước Lào Việt Nam sẽ ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu, phục vụ thiết thực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của mỗi quốc gia.
Trước đó, trong sáng ngày hôm nay, Bộ Công an tổ chức lễ đón chính thức đoàn đại biểu Bộ Công an nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào do Trung tướng Văn Thông Komani, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng làm trưởng đoàn sang thăm làm việc tại Việt Nam.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì lễ đón.
Ngay sau lễ đón, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cùng đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam đã có cuộc làm việc với Thứ trưởng Phan Thông Komani cùng đoàn đại biểu Bộ Công an Lào.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, trải qua quá trình xây dựng, phát triển, Đảng và Nhà nước Việt Nam nói chung, Bộ Công an Việt Nam nói riêng luôn quan tâm, vun đắp và phát huy, giữ gìn mối quan hệ truyền thống tốt đẹp với Đảng, Nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào và Bộ Công an Lào.
Trên cơ sở kế hoạch hợp tác hàng năm, các lĩnh vực hợp tác về an ninh, cảnh sát giữa hai bộ vẫn tiếp tục được duy trì, củng cố và phát triển.
Hai bên thường xuyên trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm trong đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, giữ gìn an ninh trật tự hai nước vì hòa bình, ổn định và phát triển của mỗi nước.
Hợp tác giữa công an các tỉnh giáp biên tiếp tục được duy trì trên cơ sở mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt, hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Lào nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào nói riêng.